Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong dịp nghỉ lễ Tết Dương lịch tại miền Bắc cũng như là cả nước.
Thời tiết khá thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời.
Cụ thể, tại Bắc Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu và lệch đông.
Nên tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ chỉ có mưa vài nơi.
Và lúc đêm với nền nhiệt tăng nhẹ lên ngưỡng là từ 16 đến 27 độ.
Trời rét vùng núi và chỉ vài nơi rét đậm.
Đáng chú ý là tình trạng sương mù lúc sáng sớm làm giảm tầm nhìn.
Người dân cần chú ý giảm tốc độ nếu phải lưu thông vào thời điểm này.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới cũng chỉ có mưa vài nơi.
Với nền nhiệt cao nhất tăng lên ngưỡng là từ 25 đến 28 độ.
Đáng chú ý nhất cũng là tình trạng sương mù vào lúc sáng sớm làm giảm tầm nhìn.
Người dân cần lưu ý để đảm bảo an toàn.
Còn với khu vực Trung Bộ, đáng chú ý trong chiều đêm nay và chiều tối ngày mai.
Các tỉnh từ Quảng Trị cho đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa rào cục bộ, có mưa vừa, có nơi mưa to.
Và thời gian mưa tập trung chủ yếu vào đêm và sáng.
Còn các khu vực khác thì mưa chỉ xảy ra ở diện vài nơi.
Sau đó từ khoảng ngày 31 thì mưa tiếp tục giảm hơn về lượng.
Còn về tình hình nhiệt độ tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Giao động là từ 17 đến 26 độ.
Trời ở ngưỡng rét về đêm và sáng tại các tỉnh phía Bắc.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa rông mạnh.
Sau đó từ ngày 31 thì mưa.
Cũng giảm dần.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt ban trưa có thể lên ngưỡng là từ 25 đến 28 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Lùi xuống các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên.
Trong đêm nay và ngày mai.
Mưa dông vẫn có thể xảy ra cục bộ tại một số tỉnh.
Như là Đắk Nông, Lâm Đồng.
Sau đó thì ban ngày trời chuyển nắng.
Với nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng là từ 27 đến 30 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng có xu hướng giảm mưa.
Nền nhiệt có xu thế là tăng nhẹ.
Ngày đêm dao động trong khoảng là từ 23 đến 34 độ.